Tại tỉnh Long An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đầu tư 2.200 tỷ đồng xây dựng kênh bê tông dẫn nước ngọt.
Phục vụ cho hơn 10.000 ha sản xuất nông nghiệp và nước sinh hoạt cho cư dân 12 xã và thị trấn huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Tuy nhiên, kênh nội đồng chưa được địa phương đầu tư nên vẫn còn nhiều người dân chưa được hưởng lợi từ công trình này.
Hiện tại, người dân vùng dự án kiến nghị tỉnh Long An và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm đầu tư các hạng mục công trình.
Thủy lợi nội đồng để phát huy hết tác dụng của công trình.
Dự án thủy lợi Phước Hòa và khu tưới Đức Hòa được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đầu tư năm 2013 và đến năm 2016 đưa vào sử dụng đến nay được gần 3 năm.
Đây là công trình đa mục tiêu, có nhiệm vụ quan trọng, việc cung cấp nước tưới cho sản xuất nông nghiệp, bổ sung mạch nước ngầm.
Cấp nước sinh hoạt cho dân cư nông thôn, đô thị, phục vụ công nghiệp tạo môi trường sống xanh, sạch.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phát triển giao thông nông thôn.

Thì chủ động được, tức là mình làm một năm được là 3 vụ, thì có nghĩa là một vụ 1 hecta thì cũng được 5 tấn.
Qua gần 3 năm đưa vào vận hành khai thác, công trình đã phục vụ nước tưới cho hơn 4.000 hecta đất sản xuất và nước sinh hoạt của người dân đạt hiệu quả rất cao.